Thưa quý vị và các bạn, ngày 23 tháng 10 năm 2017.
Ủy ban châu Âu EC đã chính thức đưa ra cảnh báo thẻ vàng đối với hoạt động khai thác thủy sản của Việt Nam.
Và cho đến nay, về phía Việt Nam đang tiếp tục triển khai các giải pháp nhằm khắc phục tình trạng này.
Bởi châu Âu là một thị trường lớn của xuất khẩu thủy sản Việt Nam.
Nếu thủy sản Việt Nam không sớm có những hành động cụ thể để thoát khỏi thẻ vàng.
Thì cánh cửa xuất khẩu thủy sản năm 2018 của Việt Nam vào châu Âu sẽ dần khép lại.
Ngày 23 tháng 10 năm 2017, Ủy ban châu Âu EC đã có thông cáo báo chí.
Đăng trên website chính thức của EU.
Về việc EU cảnh báo thẻ vàng đối với Việt Nam về những nỗ lực của Việt Nam chưa đủ.
Để chống khai thác hải sản bất hợp pháp.
Theo thông báo này, thời gian áp dụng là trong 6 tháng và đến tháng 4 năm 2020.
EU sẽ sang đánh giá lại về các nỗ lực và cải thiện của phía Việt Nam.
Đây là sự cố hết sức đáng lo ngại.
Bởi nếu các biện pháp khắc phục của Việt Nam dù là tích cực.
Thì cũng chỉ sẽ được xem xét kéo dài tiếp một kỳ 6 tháng thẻ.
Để từ đó làm cơ sở để quay trở lại thẻ xanh như bình thường.
Nhưng ngược lại, nếu không được đánh giá là tích cực.
Thì sẽ dễ dàng bị xem xét để chuyển xuống thẻ đỏ.
Đồng nghĩa với việc bị cấm xuất khẩu hải sản sang EU.
Chúng ta đang phải cơ cấu lại, tổ chức lại cái hướng khai thác chế biến theo hướng bền vững.
Và nổi lên là những cái nội dung, những cái hoạt động khai thác chúng ta làm sao để không vi phạm.
Những điều mà quy định.
Của không chỉ EU mà còn của quốc tế.
Để làm được việc này thì Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã có công điện, đã có văn bản chỉ đạo.
Bộ hiện nay thì cũng đang tổ chức thực hiện những cái nội dung quyết liệt cùng với các địa phương.
Để vận động bà con ngư dân chúng ta làm sao thực hiện tốt được các cái quy định.
Đảm bảo một cái nghề cá phát triển bền vững.
Việc dỡ bỏ cái thẻ vàng của EU thì phải đáp ứng rất nhiều yêu cầu.
Từ cái chuyện mà các văn bản quy phạm pháp luật của Việt Nam.
Quy định về việc đánh bắt thủy sản.
Cái việc này mới là cái lớn. Còn.
Và những cái điều kiện như là thế giới đang quy định cho cái việc mà quản lý các bến cảng.
Các tàu cá, các nghề khai thác thì đây là một vấn đề rất lớn.
Và các vấn đề này thì đã được xử lý trước hết là trong cái luật thủy sản mới ban hành.
Có hiệu lực từ 1 tháng 1 2019.
Để tìm giải pháp sớm gỡ bỏ thẻ vàng của Ủy ban châu Âu EC.
Ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn đã tích cực phối hợp với các địa phương.
Triển khai nhiều giải pháp như thành lập tổ công tác liên ngành.
Do lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn làm tổ trưởng.
Với sự tham gia của các bộ ngành, hội, hiệp hội có liên quan.
Để chỉ đạo, điều phối triển khai các biện pháp khắc phục thẻ vàng của EU.
Ngoài ra, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng sẽ tổ chức các đoàn đàm phán.
Đối thoại để EU hiểu và ghi nhận nỗ lực của Việt Nam trong việc triển khai.
Đáp ứng các khuyến nghị của EU.
Về phía cục thú y thì chúng tôi có liên quan đến cái việc thẻ vàng của châu Âu là.
Trong việc mà quản lý cái nguồn thủy sản nhập khẩu từ cái tàu đánh bắt nước ngoài vào Việt Nam.
Ngoài ra thì còn có những tàu mà không phải nhập vào Việt Nam.
Mà họ có thể là đánh bắt bất hợp pháp và họ bán lại cho các tàu của Việt Nam.
Ở trong vùng biển chúng ta.
Chúng tôi cũng đã kết hợp với Tổng cục Thủy sản để theo dõi những tàu này.
Trong trường hợp mà khi các cái tàu đó mà vào vùng biển và vào cảng của Việt Nam thì sẽ bị xua đuổi đi.
Tại tỉnh Phú Yên, trước tình hình tàu cá và ngư dân khai thác hải sản trái phép.
Ở vùng biển nước ngoài diễn biến phức tạp.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên vừa ban hành công văn số 5380 ngày 2 tháng 10 năm 2017.
Về việc ngăn chặn, giảm thiểu, chấm dứt tàu cá và ngư dân Phú Yên khai thác hải sản trái phép.
Ở vùng biển nước ngoài.
Thực hiện công văn của Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên đã triển khai thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp.
Như điều tra cơ bản, nắm bắt tình hình, tuần tra kiểm soát.
Quản lý chặt chẽ tàu thuyền ra vào, neo đậu trên vùng biển của tỉnh.
Phối hợp với Chi cục Bảo vệ nguồn lợi thủy sản.
Quản lý chặt chẽ tàu cá hoạt động đánh bắt xa bờ.
Thường xuyên liên lạc với ngư dân để nắm tình hình trên biển.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến, giáo dục pháp luật cho ngư dân.
Chúng tôi là chỉ đạo các đồn biên phòng, các trạm kiểm soát.
Tăng cường các biện pháp công tác quản lý kiểm soát chặt chẽ.
Đội ngũ tàu cá, thuyền viên trước khi xuất bến hành nghề đánh bắt xa bờ.
Và cái giải pháp quan trọng là chúng tôi đã vận động cho các cái tàu cá.
Các thuyền trưởng ký cam kết không xâm phạm vùng biển nước khác.
Ngay khi đánh bắt.

Mặc dù các đồn biên phòng trong tỉnh.
Đã triển khai nhiều biện pháp như tuyên truyền cho ngư dân.
Nắm rõ các quy định của pháp luật về quản lý, bảo vệ chủ quyền vùng biển.
và khai thác hải sản trên biển, nhất là quy định của các nước.
Về xử lý đối với tàu cá, ngư dân khai thác hải sản trái phép.
Đồng thời yêu cầu các chủ tàu cá, thuyền trưởng ký cam kết.
Không khai thác hải sản trái phép ở vùng biển nước ngoài.
Nhưng trong năm 2017 vừa qua, trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Vẫn xảy ra 4 vụ với 4 tàu cá và 30 ngư dân bị cắt nước.
Như Brunei, Indonesia, Philippines bắt giữ.
Các trường hợp trên đều là ngư dân ở phường 6 và phường Phú Đông.
Thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Để nâng cao nhận thức cho ngư dân về hậu quả.
Của việc đánh bắt cá bất hợp pháp, đồn biên phòng Tuy Hòa.
Tiếp tục tổ chức tuyên truyền cho ngư dân trên địa bàn thành phố Tuy Hòa.
Về các quy định pháp luật có liên quan đến biên giới quốc gia trên biển.
Huy động hệ thống chính trị để các ban ngành đoàn thể và chính quyền.
Ở địa phương để tham gia cùng tuyên truyền vận động.
Để cho ngư dân hiểu rõ cái vùng biển của Việt Nam.
Để mà mình chỉ đánh bắt ở cái vùng biển của mình, không xâm phạm vùng biển nước ngoài.
Tàu cá và ngư dân khai thác hải sản trái phép ở vùng biển nước ngoài.
Khi bị bắt giữ, không chỉ dừng lại ở việc bị phạt tù, phạt tiền.
Mà còn bị tịch thu, tiêu hủy phương tiện, gây thiệt hại nặng nề về kinh tế.
Cuộc sống lao động của ngư dân, ảnh hưởng nghiêm trọng.
Đến công tác đối ngoại của Đảng và Nhà nước.
Ngăn chặn khai thác bất hợp pháp tiếp tục là câu chuyện nóng ở vùng biển.
Khi thời hạn 6 tháng mà Ủy ban châu Âu.
Ec cho phép để Việt Nam khắc phục những thiếu sót đang đến gần.
Cụ thể là đến ngày 23 tháng 4 năm 2018, Việt Nam phải triển khai đầy đủ.
Toàn bộ các quy định của Ủy ban châu Âu EC thì tình trạng cảnh báo thẻ vàng.
Trong xuất khẩu thủy sản mới được dỡ bỏ.
Vào lúc này, các địa phương ven biển đang tiếp tục triển khai quyết liệt nhiều giải pháp.
Để thay đổi nhận thức của ngư dân về nghề cá có trách nhiệm.
Đặc biệt là không khai thác bất hợp pháp.
Phường 6, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đến bây giờ, nhiều người vẫn chưa hết xót xa về những trường hợp.
Mà ngư dân gọi là rủi ro trong nghề cá.
Tàu cá thì bị giam giữ, ngư dân thì bị bắt giữ chỉ vì khai thác bất hợp pháp.
Cho dù với ngư dân, đó là hành vi không chú ý.
Mỗi lần vi phạm thì nói thật với ngư dân cũng đau khổ lắm.
Nó rất là vất vả.
Thì tình hình lao động thì bị người ta giữ, tàu thuyền thì bị người ta hủy hoại.
Đợi ra tòa.
Mới về, cho nên là nhiều lúc là ngư dân người ta cũng vẫn biết những cái chuyện đó nhiều rồi.
Nhưng mà đâu hồi là thiên tai rồi là cái nguồn nước đưa đẩy rồi bà con đấy không.
Bây giờ sáng đây làm bữa rồi là coi như ní đường.
Nhưng mà rất tiếc thay, cái đô hội nó bị rủi ro.
Hôm nay, một ngày trước khi mở chuyến biển mới, những câu chuyện cũ được nhắc lại.
Mặc dù đó là câu chuyện buồn của làng biển, chẳng mấy ai muốn nhớ.
Chủ các tàu cá.
Và những ngư dân trực tiếp khai thác trên biển đã cùng có mặt ngay tại một nơi rất quen thuộc với họ.
Đó là đồn biên phòng Tuy Hòa.
Một buổi tuyên truyền để ngăn chặn khai thác bất hợp pháp.
Một lần nữa được lực lượng biên phòng tổ chức ngay trước thời điểm ngư dân sắp ra khơi.
Một tháng là tuyên truyền được 1 đến 2 buổi tập trung.
Còn về tuyên truyền thường xuyên thì các cái đội công tác thì khi bà con có vấn đề hỏi thì phải giải đáp trả lời.
Rồi khi đi địa bàn thì đến gia đình của các ngư dân thì cũng kết hợp với là hỏi thăm tình hình và nói cho bà con biết các cái quy định mới của trung ương và địa phương.
Buổi tập huấn được bắt đầu bằng một câu chuyện dễ hiểu và cuốn hút ngư dân.
Đó là chuyện phạt thẻ vàng trong bóng đá.
Để rồi những ngư dân này hiểu được mức độ nguy hại thế nào nếu xuất khẩu thủy sản Việt Nam không được dỡ bỏ tình trạng cảnh báo thẻ vàng.
Và để dỡ bỏ thẻ vàng, ngư dân phải khai thác như thế nào?
Thêm một lần tuyên truyền, thêm một lần những khuyến cáo được nhắc lại.
Khuyến cáo về những vùng biển không được phép khai thác.
Cách xử lý khi xảy ra tình huống bị nước ngoài bắt giữ.
Cách để minh chứng rằng tàu cá không khai thác bất hợp pháp, v.v.
Có nhiều lúc anh em quên con đứa nhá, bữa mình họp mình nhớ vô đây mình đã vi phạm rồi mà thì mình trục trở lại đừng bè tới vô chỗ đó nữa, thì đó cũng như cái chuyện gì cũng hâm dần thì anh em lúc nào cũng nhớ mãi trên đầu óc. Không thể trong ngày một, ngày hai, ngư dân có được thói quen cân nhắc như thế trên tàu cá.
Cũng vì thế, lực lượng biên phòng nhiều lần đến từng gia đình, gặp gỡ từng ngư dân để tuyên truyền.
Ở này thì nói chung là những nhiều người là người ta biết rõ lắm.
Tại cái bằng cấp thuyền trưởng bữa nay á thì nó hiện đại lắm rồi.
Nhiều lần như thế này là ai cũng biết hết.
Mà cái chuyện cố tình vi phạm hay không là do cái cá nhân của người đó.
Tuyên truyền, yêu cầu ngư dân cam kết không vi phạm.
Nhiều biện pháp được triển khai quyết liệt ở vùng biển.
Với sự vào cuộc của cả chính quyền địa phương và các cơ quan, các đoàn thể.
Nhưng hơn hết, nhiều ngư dân đã thấm thía về kết cục tồi tệ khi khai thác bất hợp pháp.
Nhờ vậy, đến lúc này đã có sự thay đổi rõ rệt trong nhận thức của ngư dân.
Về nghề cá có trách nhiệm. Xin chào Thứ trưởng, bên cạnh những kết quả đã đạt được.
người cá có trách nhiệm
Chúng ta có thể sớm gỡ bỏ rào cản này ạ? Sau khi EC rút thẻ vàng với lại hải sản của Việt Nam thì Bộ đã tham mưu cho Thủ tướng ban hành cái chỉ thị 45 về cái việc là những giải pháp cấp bách để làm sao mà sớm thoát ra khỏi cái thẻ vàng.
Trong vòng 6 tháng, tức là 23 trước 23 tháng 4.
Hiện nay là đang triển khai rất quyết liệt các cái nhóm giải pháp.
Một là nhóm giải pháp về hoàn thiện thể chế.
Chúng ta trên cơ sở cái luật thủy sản và chúng ta sửa một số cái quy định.
Trong đó có cả chế tài xử lý và cũng như các quy định.
Về làm sao đảm bảo.
9 cái khuyến nghị của EC là chúng ta có thể đáp ứng được.
Thứ hai, cái nhóm vấn đề thứ hai là chúng ta tập trung vào cái tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức tập huấn cho ngư dân, chủ tàu, các doanh nghiệp.
Và cũng như là hệ thống quản lý nhà nước về khai thác thủy sản.
Nhóm giải pháp thứ ba là chúng ta tập trung vào các cái hành động thực thi.
Trên thực tế.
Đó là hành động của ngư dân và chủ tàu.
Đi khai thác là phải đảm bảo các.
Cái yêu cầu như là ghi nhật ký, rồi lắp cái thiết bị giám sát hành trình.
Nộp báo cáo cho cơ quan quản lý cảng cá và xác nhận cái nguồn gốc thủy sản khai thác.
Rồi hành động của cái ban quản lý cảng cá, hành động của các cơ quan quản lý nhà nước.
Phải cử người xuống tận cảng để là cùng giám sát với lại cơ quan quản lý cảng.
Và cái nhóm giải pháp thứ tư là chúng ta tập trung vào.
Là cái mở rộng cái quan hệ hợp tác quốc tế.
Trong đó có cái việc đàm phán cấp cao với lại EC.
Và cũng như là chúng ta cùng với EC để rà soát lại 9 cái khuyến nghị của EC.
Để chúng ta hoàn thiện để sau 23 tháng 4 2018 thì EC sẽ đánh giá là cái sự chuyển biến của chúng ta để rút cái thẻ vàng.
Vâng, xin cảm ơn Thứ trưởng đã dành thời gian tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, để phát triển thủy sản bền vững.
Cần thực hiện đầy đủ các quy định IUU nhằm chống đánh bắt bất hợp pháp.
Và có xác nhận, chứng nhận, sổ ghi chép, theo dõi, bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đồng thời gắn với doanh nghiệp chế biến xuất khẩu.
Do đó, yêu cầu đặt ra là cần cả hệ thống tham gia khắc phục thẻ vàng từ Ủy ban châu Âu EC.
Chứ không riêng gì ngư dân.
Hiện nay, thời hạn 6 tháng mà Ủy ban châu Âu EC đặt ra để Việt Nam khắc phục các khuyến.
Liên quan tới chống khai thác bất hợp pháp, không khai báo và không theo quy định IUU đang đến gần.
Với hàng loạt nỗ lực, ngành thủy sản đặt hy vọng có thể sớm thoát thẻ vàng trong thời gian tới.
Và đến đây thì chương trình Nông nghiệp chuyển động cũng xin được tạm dừng.
Mọi câu hỏi của quý vị và các bạn quan tâm đến chương trình xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Email nongnghiepchuyenđong@gmail.com.